Trước thông tin ghi nhận dịch tả lợn châu Phi, nhiều người đã tỏ ra vô cùng lo lắng.
Điều này khiến cho việc tiêu thụ thịt lợn ở tp hcm giảm đi đáng kể.
Các ngành chức năng đã kêu gọi người dân bình tĩnh, đồng thời không tẩy chay các sản phẩm thịt lợn an toàn.
Trước đây, mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ khoảng gần 800 tấn thịt lợn.
Khi dịch tả lợn châu Phi xuất hiện, dù thành phố đã tiêu hủy đàn lợn nhiễm bệnh.
Nhưng người tiêu dùng vẫn trong tâm lý lo ngại.
Nhiều người tẩy chay thịt lợn, chuyển sang thực phẩm khác.
Giá thịt bò, thịt gà tại thị trường thành phố đã tăng khoảng 20% so với trước đây do sức mua tăng đột biến.
Vấn đề an toàn thực phẩm hiện đang được thành phố kiểm soát.
Không để thịt lợn bẩn trà trộn vào chợ cũng như các quầy sạp cửa hàng.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân không nên tẩy chay các sản phẩm thịt lợn an toàn.
Người tiêu dùng hoàn toàn yên tâm khi sử dụng thịt lợn đã nấu chín kỹ.
Bởi tác nhân gây bệnh tả lợn châu Phi là virus có thể tồn tại đến 6 tháng trong thịt.
Và các sản phẩm từ thịt lợn chưa nấu chín.
Nhưng lại dễ dàng bị tiêu diệt ở môi trường nhiệt độ 100 độ C trong thời gian khoảng 1 phút.